Cầu nông thôn trọng tải khoảng 10 tấn, nhưng xe chở cát khoảng 13 đến 15 tấn chạy qua khiến cầu đứt đôi.
Một bé gái đi học ngang cũng rơi xuống sông bị thương nặng.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 6 giờ sáng nay ngày 1 tháng 4 tại cầu treo thôn Hàng Long và thôn 7.
Xã Xuân Phú, huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk, khiến ba người bị thương.
Vào thời điểm trên, xe ben mang biển số 47C 11289 do tài xế Nguyễn Thành Luân, 33 tuổi.
trú tại xã Xuân Phú, huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk điều khiển.
Trên xe chở khoảng 15 mét khối cát chạy qua và gây sập cầu của thôn Hàm Long, xã Xuân Phú, huyện Ea Kar.
Hậu quả xe ben lao xuống lòng sông.
Lúc này cháu học sinh trường trung học cơ sở Lương Thế Vinh, xã Xuân Phú đi học qua cầu.
Cũng rơi xuống sông và bị thương, được mọi người đưa đến bệnh viện đa khoa huyện Eka để cấp cứu.
Được biết, chiếc cầu này có biển báo tải trọng dưới 10 tấn được đi qua.
Nhưng lái xe Nguyễn Thành Luân đã cố tình điều khiển xe ben chở quá tải trọng và gây ra vụ sập cầu trên.
Hiện vụ sập cầu này đã gây ách tắc trầm trọng cho tuyến đường này.
Cơ quan chức năng đã có mặt tại hiện trường để làm rõ vụ việc.